Triển khai đồng bộ các lực lượng biện pháp, dự báo, nắm chắc, kiểm soát tình hình, kịp thời xử lý hành vi vi phạm, đồng thời bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của Bộ Y tế.
Lực lượng công an toàn tỉnh Phú Thọ đang triển khai các phương án nhằm bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho đồng bào cả nước, kiều bào nước ngoài và khách du lịch về thăm viếng, dâng hương dịp giỗ tổ Hùng Vương và tham gia các hoạt động tại đền Hùng năm 2022, ghi nhận của phóng viên INTV.
Để đảm bảo cho giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng diễn ra thuận lợi, tại các ngã ba, ngã tư trên từng địa bàn diễn ra lễ hội, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đã cho khảo sát địa bàn, nắm tình hình với các tuyến giao thông trọng điểm, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải cắm thêm biển cảnh báo trên một số tuyến đường được mở rộng sao cho phù hợp, phục vụ các phương án đón, dẫn đoàn, hướng dẫn, sắp xếp các phương tiện khi có yêu cầu.

Kinh doanh có điều kiện, lực lượng công an địa bàn cơ sở đã tăng cường công tác tuần tra, nhắc nhở tuyên truyền đến các hộ kinh doanh nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn một cách tốt nhất. Bên cạnh đó cũng chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19. Để chuẩn bị.